Chiều nay, ngay sau khi kết thúc môn thi cuối cùng trong kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông đợt 1.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đã tổ chức họp báo do Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Nguyễn Hữu Độ chủ trì.
Theo đánh giá thì đây là kỳ thi rất đặc biệt bởi diễn ra trong bối cảnh dịch Covid-19 đang diễn biến phức tạp tại nhiều địa phương.
Chính vì vậy, việc tổ chức kỳ thi an toàn, nghiêm túc và chất lượng là yêu cầu tiên quyết và là mục tiêu của ngành giáo dục và đào tạo và các địa phương.
Ghi nhận của nhóm phóng viên tại buổi họp báo vào chiều tối ngày hôm nay.
Theo đại diện Cục Kiểm định Chất lượng, thí sinh được tuyên truyền để thực hiện tốt quy chế.
Số lượng thí sinh tại kỳ thi lần này vi phạm quy chế đến mức đình chỉ thi giảm, có 18 em, thấp hơn so với các năm trước.
Tuy nhiên, trong buổi thi toán xuất hiện thông tin đề thi lọt ra ngoài, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã phối hợp với Bộ Công an quyết tâm vào cuộc.
Hiện tại, cơ quan chức năng đã xác định được thí sinh này mang điện thoại vào phòng thi tại điểm thi.
Trường trung học phổ.
Bằng kết quả thi tốt nghiệp trung học phổ thông có thể dự thi vào đợt 2 nếu đủ điều kiện.
Ngoài ra các em cũng có thể tham gia xét tuyển bằng nhiều phương thức khác nhau như xét kết quả học bạ, chứng chỉ ngoại ngữ quốc tế.
Chỉ tiêu cho các phương thức xét tuyển sinh khác chiếm tới 45% tổng chỉ tiêu trên toàn hệ thống.
Việc xét tuyển sẽ cố gắng thực hiện như là kinh nghiệm chúng ta đã làm rất tốt ở năm 2020.
Với hai đợt thi nhưng chúng ta xét tuyển chung trong một lần khi mà dùng kết quả.
Tốt nghiệp trung học phổ thông, và như vậy là đảm bảo cái quyền lợi của tất cả các thí sinh, đảm bảo sự công bằng.
Cũng như là các trường cũng không phải dành các cái chỉ tiêu như thế nào đó mà tương đối là khó xác định.
Như vậy xét chung một đợt như vậy thì có lợi cho toàn bộ hệ thống và đặc biệt là đảm bảo cái quyền lợi cho thí sinh.
Liên quan đến công tác thanh tra, kiểm tra, chấm thi, Bộ Giáo dục và Đào tạo sẽ phối hợp với các cơ quan liên quan.
Thành lập các đoàn thanh tra ở tất cả các khâu, từ làm phách đến chấm thi tự luận trắc nghiệm.
Kiểm tra công tác chấm thi của Bộ và đoàn thanh tra của Sở sẽ tiến hành kiểm tra giám sát trong suốt thời gian chấm thi đến lúc hoàn thành.
Và chúng tôi dự kiến là 10 đến 15 ngày.
Ngoài ra năm nay thì chúng ta tiếp tục có sự tham gia của thanh tra cấp tỉnh.
Thì thanh tra cấp tỉnh tham gia với vai trò tùy từng địa phương sẽ theo chỉ đạo của chủ tịch tỉnh.
Sẽ tổ chức giám sát để tham gia đoàn thanh tra của sở để làm sao cái khâu chấm thi an toàn, nghiêm túc và đúng quy chế.
Theo đánh giá sơ bộ.
Sau 2 ngày thi vào ngày mùng 7, mùng 8 tháng 7, kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông đợt 1.
Đã đáp ứng yêu cầu tổ chức thi gọn nhẹ, thiết thực và cơ bản đạt được mục tiêu kép.
Vừa đảm bảo an toàn phòng chống dịch bệnh, vừa nghiêm túc, khách quan, công bằng.
Đây cũng là năm thứ hai tổ chức thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
So với năm ngoái, hai đợt thi tiến hành chậm hơn năm nay nên vẫn còn quỹ thời gian.
Trong trường hợp bất khả kháng, kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông đợt hai.
Ảnh hưởng đến kế hoạch năm học, Bộ Giáo dục và Đào tạo sẽ cùng các trường trao đổi.
Để đưa ra phương án tốt nhất cho ban tuyển sinh.